Hà Nội cũng giống thành phố Hồ Chí Minh về cơ bản kiểm soát được dịch, nhưng theo Bí thư Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, dù thực hiện bình thường mới nhưng không được chủ quan, nhất là khi một số biến thể mới vẫn đang được phát hiện lây lan.
Vâng, quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vẫn nên tuân thủ một số những biện pháp phòng chống dịch cần thiết như đeo khẩu trang, xịt khử khuẩn thường xuyên khi đến nơi đông người để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Sau khi tiêm mũi 1, 28 ngày nữa, những trẻ này được tiêm mũi 2. Đến nay chưa ghi nhận trường hợp có phản ứng bất thường sau tiêm.
Hà Nội hiện có hơn 1 triệu trẻ từ 5 đến 11 tuổi, trong đó hơn 157.000 trẻ thuộc khối mẫu giáo, 743.200 trẻ khối tiểu học, hơn 102.100 trẻ thuộc khối trung học cơ sở.
Năm học 2021-2022. Ngoài ra hơn 6.600 trẻ em độ tuổi 5 đến 11 không đi học nhưng sinh sống trên địa bàn.
Ngoài Hà Nội, nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước triển khai tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Quảng Ninh, tp hcm, Hà Nam, Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Bình Dương, Cao Bằng.
Riêng tp Hcm tính đến 18 tháng 4, thành phố tiêm cho khoảng 53 trẻ trong độ tuổi 5 đến 11.
Thành phố chưa ghi nhận trẻ phản ứng bất thường hay tai biến sau tiêm.
Liên quan công tác tiêm chủng cho trẻ 5 đến 11 tuổi, sáng 19 tháng 4.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương có quyết định phân bổ 1.382.400 liều vaccine Moderna do Australia viện trợ cho các tỉnh thành phố. Thành phố.
Hồ Chí Minh và Hà Nội là hai địa phương được phân bổ.
tp hcm là một trong những địa phương được phân bổ nhất với lần lượt một trăm chín mươi ba tám trăm linh và một trăm linh bốn liều
Tiếp đó là Thanh Hóa 51 liều, Nghệ An 48 600 liều, Bình Dương 28 200 liều, Đồng Nai 44 400 liều.
Bà Rịa Vũng Tàu 13.600 liều, Quảng Ninh 24.000 liều.
Việc bao phủ vaccine cho trẻ là rất quan trọng, nó góp phần làm tăng miễn dịch cộng đồng, hạn chế sự lây lan của biến chủng Omicron.
Sau khi Bộ Y tế bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Nhiều gia đình lo lắng cho rằng.
Còn phải hoãn tiêm các vaccine quan trọng như là cúm, phế cầu, ho gà, sởi, rubella để tiêm vaccine COVID-19.
Chuyên gia nhận định suy nghĩ trên của nhiều phụ huynh là chưa chính xác.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Vaccine bất hoạt là vaccine COVID-19, không phải vaccine sống giảm động lực, do đó trẻ có thể tiêm không cần khoảng cách thời gian.
Hiện thế giới có xu hướng chế tạo vaccine cúm lồng vaccine COVID-19, nếu tiêm một mũi có thể chống lại nhiều loại virus.
Nếu tiêm nhiều loại vaccine trong cùng một buổi, trong đó có vaccine covid mười chín.
Có thể tiêm cho trẻ ở các chi khác nhau, tay trái tay phải, chân trái chân phải.
Bác sĩ Bạch Thị Chính, giám đốc y khoa hệ thống tiêm chủng VNVC cũng khẳng định không có khoảng cách giữa vaccine COVID-19 và vaccine khác.
Nhiều nghiên cứu cho thấy không có lo ngại nào về tính an toàn, hiệu quả khi tiêm đồng thời vaccine COVID-19 và các loại khác trong thời gian gần nhau.
Một nghiên cứu khoa học của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật Mỹ USCDC vào tháng 5 năm 2021.
Kết luận vaccine COVID-19 và các loại vaccine khác có thể được sử dụng bất kể thời gian, kể cả trong cùng một ngày.
Bên cạnh đó, việc trì hoãn các vaccine khác để chờ tiêm vaccine COVID-19 khiến cơ thể không được bảo vệ trước bệnh cúm.
Ho gà, bạch hầu, thủy đậu, sởi, tiêu chảy cấp, ung thư cổ tử cung và các bệnh do virus HPV.
Theo bác sĩ Chính, trẻ từ 5 đến 11 tuổi cần tiêm đầy đủ vaccine, đúng lịch với các vaccine quan trọng để bảo vệ hệ hô hấp.
Phòng bệnh dễ lây nhiễm trong môi trường học đường đông đúc. Cụ thể là vaccine ho gà, bạch hầu, uốn ván, cúm.
Vaccine phòng viêm phổi và các bệnh do khuẩn phế cầu, vaccine phòng sởi, rubella, quai bị, vaccine phòng viêm gan A cộng B.
Vaccine phòng viêm gan A và B, vaccine phòng viêm mảng não mô cầu.
Việc kết hợp tiêm vaccine COVID-19 cùng các vaccine khác đảm bảo hiệu quả phòng bệnh toàn diện, giảm số lần tiêm.
Chăm sóc, theo dõi sức khỏe, tiết kiệm thời gian cho phụ huynh.
Nếu bỏ lỡ lịch tiêm chủng trong giai đoạn này, trẻ có khả năng tăng nguy cơ mắc bệnh, diễn biến nặng phải nhập viện.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và trí tuệ. Tóm lại, cha mẹ nên tiêm chủng đúng lịch cho con.
Nếu vaccine khác trùng lịch tiêm vaccine covid mười chín, trẻ có thể tiêm cùng lúc.
Với tình hình phòng chống dịch COVID-19 hiện nay, thí sinh là F1 không có triệu chứng vẫn đi thi và đảm bảo 5K.
Thí sinh là F0 được coi là bệnh nhân và sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy chế thi.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo đang xin ý kiến của các sở giáo dục và đào tạo.
Về dự thảo hướng dẫn tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dự kiến trong mười 19 tháng 4 hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tập hợp đầy đủ các ý kiến góp ý.
Và ban hành công văn hướng dẫn ngay sau đó.
Trong dự thảo gửi các địa phương, lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay là ngày 7, ngày 8 tháng 7.
Ông Độ cho biết, hiện ý kiến của các sở giáo dục và đào tạo đều thống nhất với dự thảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước đó, Cục Quản lý Chất lượng đã xây dựng kế hoạch tổ chức thi tốt nghiệp.
Thời gian dự kiến ban đầu cuối tháng 6.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại nhiều địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn.
Gửi các sở giáo dục và đào tạo, trong đó cho phép riêng đối với học sinh lớp mười hai.
Các cơ sở giáo dục xây dựng kế hoạch hoàn thành năm học 2021-2022 trước 30 tháng 6.
Để kịp với lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đối với những địa phương không thể hoàn thành năm học trong thời gian này vì lý do bất khả kháng.
Cần kịp thời báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo để được hướng dẫn cụ thể.
Đảm bảo phù hợp với kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Dịch COVID-19 trong 2 năm 2020-2021, Bộ Giáo dục và Đào tạo đều phải tổ chức.
Hai đợt thi tốt nghiệp trung học phổ thông trong một năm.
Trong đó, đợt thi thứ hai dành cho thí sinh không thể tham dự kỳ thi đợt 1.
Do bị ảnh hưởng của dịch COVID-19, bao gồm những thí sinh ở nơi bị phong tỏa.
Hoặc thực hiện cách ly xã hội và các thí sinh là F, F1, F2, phân loại của ngành y tế.
Việc thi một đợt hay hai đợt theo Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phụ thuộc.
vào tình hình dịch covid mười chín
Trên cơ sở đề nghị của Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xem xét để tổ chức đợt thi bổ sung cho các thí sinh không thể tham dự kỳ thi.
Do bị ảnh hưởng của dịch COVID-19 và sẽ có thông báo kịp thời.
Tuy nhiên, với tình hình phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Ý kiến của các cơ sở giáo dục là không nên tổ chức hai đợt thi.
Theo văn bản mới nhất của Bộ Y tế, thì F1 không có triệu chứng.
Cũng không phải cách ly y tế trước.
Nước ta cũng không còn áp dụng phong tỏa, cách ly xã hội để phòng chống dịch.
Không truy vết đến F2 nữa nên thí sinh là F1 không có triệu chứng.
Vẫn đi thi và đảm bảo 5K phù hợp.
Đối với thí sinh là F, theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Thí sinh là F được coi là bệnh nhân và được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo quy chế thi.
Trước kỳ thi quan trọng đánh dấu bước ngoặt trong cuộc đời.
Hy vọng các sĩ tử sẽ giữ gìn sức khỏe thật tốt.
Luôn thực hiện các biện pháp chống dịch để tránh bị mắc covid mười chín ảnh hưởng tới kỳ thi.
Chúc các sĩ tử đạt được kết quả tốt trong kỳ thi trung học phổ thông sắp tới.
Thưa quý vị, chuyên gia y tế mới đây cho biết, biến chứng nguy hiểm xơ phổi mô kẽ có thể xuất hiện ở người trẻ, không mắc bệnh nền nhiễm nCoV. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đình Tiến, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội cho biết.
Biểu hiện hô hấp hậu COVID-19 hay gặp gồm khó thở, ho kéo dài, đau ngực, huyết khối, thuyên tắc động mạch phổi, xơ phổi mô kẽ. Nguyên nhân bệnh nhân COVID-19 bị khó thở, ho kéo dài, đau ngực là tăng chất miễn dịch interleukin 6, protein lipocalin 2. Ngoài ra, người bệnh có thể
không mắc bệnh nền nhiễm ncov
Bác sĩ cần xét nghiệm D-dimer, kiểm tra X quang phổi, điện tim, siêu âm tim.
Nếu thấy bệnh nhân khó thở, đau tức ngực, ho ra máu.
Nếu nghi ngờ thuyên tắc động mạch phổi.
Người bệnh cần chụp CT scan ngực có thuốc cản quang.
Để chuẩn đoán xác định huyết khối động mạch phổi.
Tiến sĩ Tiến nhận định sơ phổi mô kẽ là biến chứng nghiêm trọng nhất của hậu COVID-19.
Người nhiễm ncov viêm phổi nặng phải thở máy.
Từng hút thuốc, nghiện rượu dễ bị sơ phổi.
Việc điều trị bằng oxy liều cao, chấn thương do thở máy cũng làm tăng khả năng sơ phổi.
Tình trạng trên có thể xảy ra ở bệnh nhân trẻ tuổi mắc bệnh nhẹ.
Điều trị ngoại trú với biểu hiện khó thở thường xuyên.
Tăng khi gắng sức, phụ thuộc thở oxy, mệt mỏi.
Phim CT scan ngực tổn thương sơ tiến triển ở mô kẽ.
Kết hợp tổn thương kính mờ hai phổi.
Rối loạn thông khí hạn chế, giảm khả năng khuếch tán khí qua màng phế nang.
Mao mạch phổi, giảm oxy, suy hô hấp.
Chuyên gia khuyến cáo khi người dân thấy cơ thể có biểu hiện trên thì cần đi khám bệnh tại bệnh viện.
Các bác sĩ sẽ xác định tình trạng bệnh, hướng dẫn điều trị triệu chứng, chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Bệnh nhân không nên quá hoang mang lo lắng.
Người trẻ không mắc bệnh nền, điều trị ngoại trú, chỉ tái khám khi có triệu chứng hô hấp kéo dài.
Còn các bệnh nhân lớn tuổi có bệnh nền mắc COVID-19 trung bình đến nặng.
Không nhập viện thì nên tái khám 3 tuần kể từ ngày nhiễm SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nặng điều trị ở bệnh viện phải khám trong vòng một tuần kể từ khi xuất viện, tối đa 2 đến 3 tuần.
Chuyển sang tin tức COVID-19 thế giới.
Tại Trung Quốc, một trong những nhà máy sản xuất chất bán dẫn của Samsung đặt tại tỉnh Tây An.
Đã phải tạm dừng các hoạt động sản xuất của mình trong khoảng thời gian từ 16 đến 19 tháng 4.
Theo Gchina, nguyên nhân của việc tạm dừng sản xuất bắt nguồn từ sự gia tăng của các ca bệnh COVID-19 trong khu vực.
Mặc dù khoảng thời gian đóng cửa tương đối ngắn, nhưng nếu thời gian đóng cửa được mở rộng thêm.
Tình hình có thể nhanh chóng trở thành vấn đề đối với Samsung.
Báo cáo cho biết chỉ trong vòng một tháng, 250.000 chất bán dẫn đã được thực hiện tại nhà máy ở Tây An.
Chiếm không dưới 40% tổng lượng chất bán dẫn của Samsung.
Việc thiếu một phần lớn hoạt động sản xuất chất bán dẫn có thể dẫn đến sự chậm trễ trong giao hàng.
Samsung không phải là công ty lớn duy nhất gặp khó khăn bởi các lệnh phong tỏa tại Trung Quốc.
Theo Phòng Thương mại Trung Quốc, khoảng 57% doanh nghiệp có trụ sở tại nước này đã gặp khó khăn do Thượng Hải phong tỏa.
Ngoài ra, lĩnh vực PC cũng có thể chịu một số tác động.
Mà cụ thể là Apple hiện phải đối phó với việc đóng cửa nhà máy của nhà cung cấp Quanta Computer.
Như là một phần trong kế hoạch giải quyết khủng hoảng chip toàn cầu.
Samsung đã xây dựng một nhà máy khổng lồ trị giá 17 tỷ đô Austin, Texas, Mỹ.
Nhưng vẫn chưa rõ thời điểm nhà máy này đi vào hoạt động.
Bên cạnh đó, Samsung đã quyết định tăng cường sử dụng các bộ phận tái chế trong sửa chữa smartphone nhằm bảo vệ môi trường.
Sử dụng các vật liệu tái chế cũng sẽ giúp Samsung đáp ứng mục tiêu giảm gánh nặng cho người tiêu dùng và tác động tiêu cực đến môi trường.
Khi chương trình này đi vào hoạt động, chi phí sửa chữa màn hình bị hỏng sẽ thấp hơn.
Samsung có kế hoạch nâng cao niềm tin của người tiêu dùng bằng cách đảm bảo chất lượng và hiệu suất của các bộ phận tái chế ở mức tương đương với các bộ phận mới.
Kể từ khi công bố dự án Galaxy Project for the Earth vào tháng 8 năm 2021.
Samsung đã và đang thúc đẩy việc sử dụng các vật liệu tái chế.
Vật liệu nhựa tái chế từ lưới đánh cá đã qua sử dụng được trang bị trên một số mẫu Galaxy S22 và Galaxy Book 2 Pro.
Trong tuần qua, các hãng thông tấn và tin tức tại Trung Quốc đã đăng tải hàng loạt bài viết về tình hình của Thượng Hải.
Khi cả thế giới đang dần học cách sống chung với COVID-19, thì đất nước đông dân nhất vẫn kiên định với kế hoạch Zero Covid của mình.
Giới chức trách đã ra lệnh phong tỏa Thượng Hải sau khi ghi nhận 13.000 ca nhiễm mới trong ngày.
Người dân Thượng Hải có lẽ không ngờ được rằng viễn cảnh kinh khủng ở Vũ Hán ngày ấy giờ đang xảy ra tại nơi sống của mình.
Lệnh phong tỏa lần này có thể nói là nghiêm ngặt bậc nhất áp dụng với 26 triệu dân cư Thượng Hải.
Người dân không được ra khỏi nhà dù là bất cứ lý do gì, kể cả đi đổ rác.
Tất cả phải đặt đồ ăn và nhu yếu phẩm trên mạng, sau đó đội ngũ shipper sẽ chịu trách nhiệm mang đến.
Tuy nhiên mọi thứ luôn trong tình trạng cháy hàng, mà nếu mua được thì giá cũng trên trời.
Chỉ mới trong vài ngày, cuộc sống của người dân Thượng Hải đã chuyển biến không khác gì tình hình của Vũ Hán năm ấy.
Khi mà thời điểm dịch COVID-19 ở Thượng Hải bắt đầu bùng phát, SCMP đưa tin căng thẳng giữa người dân và cảnh sát đang đẩy lên cao độ tại đây.
Ở Zhangjiang, Thượng Hải, Trung Quốc, cảnh sát đã ập vào nhà dân và lôi họ ra bắt giữ vì thường xuyên ra ngoài không lý do.
Những căn hộ tại khu Zhanjiang, Nashi International cũng trở thành địa điểm cách ly tập thể mà không cần hỏi ý kiến người dân.
Người dân tại tòa nhà này cho biết họ được nói phải di chuyển đi nơi khác.
Sống vào ngày 14 tháng 4 để dành chỗ cho bệnh nhân COVID.
Khi người thuê nhà phản đối thì cảnh sát mặc đồ bảo hộ trắng đã dùng vũ lực kéo họ ra khỏi nhà.
Dù người dân xin được miễn cho người già yếu thì họ cũng không quan tâm.
Phụ nữ và trẻ em thì khóc hết nước mắt van xin vì không có chỗ ở nữa.
Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện đoạn video cho thấy hình ảnh một người phụ nữ đang quỳ giữa đường và khóc trong tuyệt vọng.
Sau đó thì cảnh sát trong trang phục bảo hộ trắng ập vào khu nhà.
Hai bên xảy ra xô xát, người dân bị khống chế ngay sau đó.
Đoạn phim được chia sẻ rộng rãi trên mạng và bị kiểm duyệt gỡ không lâu sau đó.
Hầu như lực lượng chức năng tại đây đều mặc đồ bảo hộ trắng, cho nên rất khó phân biệt ai với ai để quy trách nhiệm.
Cảnh sát tại Thượng Hải giờ đang hành động rất cứng rắn.
Họ sẵn sàng làm tất cả để đưa mọi thứ vào quỹ đạo cách ly.
Bất kỳ ai chống đối, họ sẽ áp dụng các biện pháp mạnh mà không cần đàm phán gì.
Cảnh sát dường như là cầu nối giữa người dân và thế giới bên ngoài.
Nhưng giờ đây người Thượng Hải lại không đặt niềm tin vào họ nữa.
Vậy nên mới bắt đầu xảy ra những cuộc biểu tình và bạo động.
Dịch COVID-19 tại Thượng Hải nói riêng và Trung Quốc nói chung vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Trước thực trạng ca mắc không có dấu hiệu thuyên giảm.
Người ta đặt câu hỏi rằng liệu các chính sách Zero Covid mà Trung Quốc đang áp dụng có thực sự hiệu quả hay không?
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
và đặc điểm dễ lây lan, tốc độ lây lan nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như là giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi